Ngày 14 tháng 11, Bộ Ngoại giao tổ chức lễ kỷ niệm 25 năm Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982 có hiệu lực và Việt Nam trở thành thành viên UNCLOS.
Tham dự lễ kỷ niệm có gần 200 đại biểu, bao gồm các đại diện bộ ban ngành chủ chốt liên quan đến việc thực thi UNCLOS.
Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982 được coi là hiến pháp về biển và đại dương và là cơ sở pháp lý cho mọi hoạt động sử dụng và hợp tác về biển ở cấp độ quốc gia, khu vực và thế giới.
Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982 được đánh giá là văn kiện pháp lý quốc tế toàn cầu quan trọng thứ hai sau Hiến chương Liên Hợp Quốc trong giai đoạn sau năm 1945.
Công ước đã thực sự trở thành căn cứ pháp lý quốc tế vững chắc để xác định quyền và nghĩa vụ, trách nhiệm của quốc gia ven biển, đồng thời cũng là cơ sở để xử lý các vấn đề liên quan đến biển và đại dương.
Trong 25 năm qua, Việt Nam luôn đề cao tôn chỉ và mục tiêu Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982, đồng thời có nhiều nỗ lực thực thi công ước trên Biển Đông.
Luôn kiên trì quan điểm tôn trọng và tuân thủ đầy đủ công ước của Liên Hợp Quốc, góp phần khẳng định vị thế của Việt Nam trong Liên Hợp Quốc cũng như bạn bè quốc tế.